Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 đã họp về tình hình dịch bệnh và công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Cũng như chuẩn bị phương án đón người Việt trở về cách ly từ vùng có dịch.
Tính đến chiều ngày 20 tháng 3, cả nước ghi nhận có 87 ca dương tính với COVID-19.
Hiện thành phố Hà Nội đã bố trí 12 khu cách ly với sức chứa hơn 10.000 người.
Và đang được khẩn trương sửa chữa cơ sở cũ của Bệnh viện Đa khoa Mê Linh, công suất hơn 200 giường để tiếp nhận và điều trị.
Sở Công Thương cũng lên kế hoạch dự trữ hàng hóa nhu yếu phẩm cho người dân tương đương với khoảng 174 tỷ đồng.
Bảo đảm đủ nguồn cung cho người dân ít nhất trong 3 tháng.
Về công tác đón người Việt từ vùng dịch về cách ly, thành phố Hà Nội cho biết đã chuẩn bị sẵn sàng.
Và không bị quá tải tại các khu cách ly, trường hợp khẩn cấp có thể huy động được 41 bệnh viện để cách ly và điều trị.
Ubnd thành phố cũng đề nghị người dân cập nhật tình hình dịch bệnh cũng như các khuyến cáo của Ban chỉ đạo Trung ương và thành phố.